Thời điểm gần đến Tết Nguyên đán, tình trạng buôn bán pháo nổ và buôn lậu gian lận thương mại trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang có chiều hướng phức tạp.
Để ngăn chặn loại tội phạm này, những ngày qua, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã mở đợt cao điểm đấu tranh.
Trong đó chú trọng vào địa bàn giáp ranh giữa Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, qua đó góp phần bảo đảm an ninh trật tự, giúp người dân đón một cái Tết bình yên.
Thông qua mạng xã hội, Bùi Huy Bình đã mua 3.000 quả pháo nổ về chia nhỏ, bán cho nhiều thanh thiếu niên tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa để kiếm lời.
Tuy nhiên, hành vi của Bình đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Đồng Nai ngăn chặn kịp thời.
Cũng thông qua mạng xã hội, Nguyễn Thanh Bình đã mua 50 kg pháo nổ ở khu vực gần bến xe miền Đông.
Sau đó thuê xe ô tô Grab vận chuyển từ quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh xuống thành phố Biên Hòa để bán thì bị bắt giữ.
Bootstrap xong rồi vận chuyển hàng đó lên xe Grab và đi đến địa điểm hẹn là địa điểm ngay chỗ ngã ba Vũng Tàu, ngã tư Vũng Tàu.
Thì đến đây ngã tư Vũng Tàu thì đối tượng yêu cầu hướng về quốc lộ 51 100 m vào đến hẻm khu phố Bình Dương.
Thì tại đối tượng tại đây thì bị chưa kịp giao hàng thì đã bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Chỉ trong vòng 15 ngày gần đây.
Lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ 8 vụ với 10 đối tượng buôn bán pháo trái phép.
Trong đó đã khởi tố hình sự 3 vụ.
Thủ đoạn của các đối tượng là liên hệ qua mạng xã hội, sau đó hẹn nhau để giao hàng.
Nên rất khó khăn trong công tác điều tra bắt giữ.
Cùng với buôn bán pháo, tình trạng đốt pháo trên địa bàn những ngày gần đây cũng gia tăng.
Đề nghị là bà con tuyên truyền nhân rộng đến các em các cháu.
Là chúng ta không nên tham gia vào cái việc.
Trữ mua bán pháo nổ thì nó sẽ ảnh hưởng đến con em và ảnh hưởng trực tiếp đến chúng ta.
Ngoài buôn bán đốt pháo trái phép thì thời điểm gần Tết Nguyên đán.
Các loại tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại cũng gia tăng hoạt động.
Do đó, trong cao điểm đấu tranh với tội phạm trước, trong và sau Tết.
Công an tỉnh Đồng Nai đã và đang tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp với cơ quan quản lý thị trường và công an các tỉnh thành giáp danh đấu tranh ngăn chặn.
Lực lượng cảnh sát kinh tế chúng tôi là từ tỉnh cho đến các đội nghiệp vụ cảnh sát kinh tế của công an huyện thị.
Đồng loạt ra quân đấu tranh đối với những tội phạm về kinh tế.
Tập trung vào những cái tội mà làm ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống, đến cuộc sống, đến sự an toàn của người dân.
Về an toàn vệ sinh thực phẩm, về an toàn trong kinh doanh chất khí hóa lỏng.
Về an toàn trong cái việc thực hiện cái nhập khẩu cái thực phẩm mà có biểu hiện không rõ, chưa rõ nguồn gốc.
Ngoài việc tăng cường lực lượng chức năng mở cao điểm tấn công với các loại tội phạm kinh tế.
Thì để bảo đảm ổn định thị trường dịp cao điểm mua sắm Tết Nguyên đán.
Rất cần ý thức tự giác và nêu cao tinh thần trách nhiệm của người dân, doanh nghiệp.
Trong việc chấp hành các quy định của pháp luật để mọi người, mọi nhà đón một mùa xuân trong yên bình, hạnh phúc.